Theo thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, tính đến ngày 17 tháng 7.
Cơn bão số 2 đã gây thiệt hại đến nhiều công trình giao thông trên đường quốc lộ và đường địa phương.
Thuộc các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Bão số 2 gây ảnh hưởng đến hệ thống giao thông như quốc lộ 12B, quốc lộ 45 qua Ninh Bình.
Quốc lộ 47, 217 qua Thanh Hóa gây sụt lở ta luy và hư hỏng mặt đường.
Quốc lộ 1 qua Nghệ An bị ngập nước và gây ách tắc giao thông cục bộ.
Đặc biệt đoạn tránh thành phố Vinh bị sập cổng trào của huyện Hưng Nguyên tại km 23.
Quốc lộ 16, quốc lộ 46, quốc lộ 48, quốc lộ 48E, quốc lộ 48D bị sụt lở ta luy và nước ngập tràn nhiều vị trí.
Quốc lộ 9C qua Quảng Bình, quốc lộ 8C qua Hà Tĩnh có đoạn bị sụt lở ta luy dương, nước tràn.
Địa bàn tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng tiếp tục có mưa.
Nhưng chỉ có các điểm sụt lở ta luy dương, sụt ta luy âm nhỏ lẻ.
Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống quốc lộ 30 tỷ đồng.
Hệ thống đường địa phương qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng bị hư hỏng.
Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống đường địa phương khoảng 25 tỷ đồng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các sở giao thông vận tải.
Các cục quản lý đường bộ và các đơn vị thực hiện công tác bảo dưỡng đường bộ.
Tổ chức trực gác 24 trên 24 giờ tại những vị trí nguy hiểm.
Bố trí hệ thống an toàn giao thông tại hai đầu đoạn bị ngập.
Đồng thời làm việc với các lực lượng chức năng của địa phương để tổ chức điều tiết đảm bảo giao thông.
Tập trung lực lượng vệ sinh mặt đường, các đoạn đường bị ngập, kiểm tra hệ thống an toàn giao thông.
Sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường và bị sụt lở ta luy âm để thông xe.
Hiện nay, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số 2 gây ra.